Một nhóm đối tượng đã sử dụng tài khoản Zalo và Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề quy mô lớn với số tiền đánh bạc mỗi ngày là khoảng 120 triệu đồng, vừa bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình triệt phá thành công.
Các đối tượng bị bắt cùng chú tại tỉnh Ninh Bình. Lực lượng công an đã thu giữ 6 điện thoại di động. Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an xác định Nguyễn Ánh Dương là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc.
Hàng ngày các đối tượng sau khi ghi số lô số đề thì tổng hợp và báo lại cho Dương. Số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 cho đến nay là khoảng 3 tỷ đồng. Hiện công an thành phố Tam Điệp đang tiếp tục điều tra xử lý.